Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, tỉnh Bình Phước vừa tổ chức hội thảo các hiệp định thương mại tự do của Việt Nam.
Và những cơ hội đầu tư tại tỉnh Bình Phước nhằm giới thiệu tiềm năng và thế mạnh của tỉnh vùng Đông Nam Bộ này.
Với các nhà đầu tư Thái Lan, có khoảng 100 doanh nghiệp tỉnh Bình Phước và Thái Lan tham dự sự kiện này.
Với vị trí địa lý thuận lợi cùng mạng lưới giao thông đa dạng, tỉnh Bình Phước là một cơ hội vàng cho thương mại và đầu tư ở miền Nam Việt Nam.
Đây là địa điểm hàng đầu trong khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam, kết nối Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ, Đông Nam Á và vươn ra thế giới.
Ngoài ra, tỉnh Bình Phước còn là trung tâm công nghiệp chính về dệt may, đồ da, giày dép, máy móc, thiết bị điện và điện tử.
Chế biến len cùng các dự án đầu tư năng lượng tái tạo, đặc biệt là điện mặt trời.
Tỉnh Bình Phước quan tâm như công nghiệp hỗ trợ nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, công nghiệp chế biến nông sản.
Cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh của các nhà đầu tư nước ngoài, nhất là các doanh nghiệp Thái Lan.
Trong khuôn khổ hội thảo, các doanh nghiệp tỉnh Bình Phước và Thái Lan đã có các cuộc kết nối, ký kết thỏa thuận hợp tác đầu tư.